Lễ tổng kết và trao giải Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12 đã diễn ra tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12 có 130 đơn vị đầu mối trong toàn quân.
Với 350 tác phẩm dự thi thuộc các thể loại phóng sự, phim tài liệu, 20 phóng sự chuyên đề khoa học.
Giáo dục quốc phòng, 104 chương trình quốc phòng toàn dân và vì chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Theo đánh giá của ban tổ chức, các tác phẩm tham dự Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ.
Mười hai phản ánh sinh động và toàn diện các mặt hoạt động quân sự, quốc phòng, thực tiễn cuộc sống người chiến sĩ.
Truyền thống của các đơn vị địa phương và các vấn đề xã hội nổi bật.
Đặc biệt tại liên hoan lần này, nhiều tác phẩm dự thi có cách thể hiện mới, chuyên nghiệp.
Thể hiện sự đầu tư quan tâm của các đơn vị và tác giả, đạt được tiêu chí của liên hoan là đổi mới, sáng tạo và lan tỏa.
Ban tổ chức đã quyết định trao tặng 62 huy chương vàng, 100 huy chương bạc, tặng 132 bằng khen cho các tác phẩm của các tác giả.
Có nhiều cố gắng trong làm phim và chương trình tham dự liên hoan.
Tổng cục Chính trị cũng tặng bằng khen cho 14 đơn vị có thành tích xuất sắc trong phục vụ Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12.